Trong những tháng cuối năm, tình hình buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả diễn biến phức tạp, có xu hướng gia tăng, đặc biệt là tại các tỉnh biên giới.
Chính vì thế, Ban chỉ đạo 389 Lạng Sơn đã xây dựng kế hoạch nhằm ngăn chặn hàng hóa nhập lậu và các hoạt động gian lận thương mại trên địa bàn tỉnh trong dịp Tết Nguyên đán đang tới gần.
Tổng kết chương trình hoạt động của Ban chỉ đạo 389 Lạng Sơn cho thấy, tình hình buôn lậu, hàng giả và gian lận thương mại đang ngày càng diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, tội phạm về ma túy hoạt động ngày càng tinh vi, có tính chất phức tạp.
Năm 2017, các lực lượng chức năng đã kiểm tra xử lý gần 4.680 vụ, bằng 138,8% so với năm 2016.
Tiền phạt vi phạm hành chính hơn 25,4 tỷ đồng, phạt bổ sung truy thu thuế hơn 23,2 tỷ đồng, trị giá hàng hóa vi phạm hơn 89,8 tỷ đồng, số vụ, số đối tượng bị khởi tố tăng so với năm.
trong năm hai nghìn mười bảy tội phạm về ma túy hoạt động ngày càng tinh vi có tính chất phức tạp
Mươi đối tượng liên quan đến ma túy, 19 vụ 36 đối tượng liên quan đến tiền giả, 135 vụ với 175 đối tượng liên quan đến pháo nổ, khởi tố 7 vụ án buôn lậu hàng hóa thông thương qua biên giới.
Một trong những nội dung thực hiện mà Ban chỉ đạo 389 tỉnh đề ra đó là công tác tuyên truyền, đặc biệt là vận động các doanh nghiệp cá nhân biết những tác hại của hàng cấm, hàng giả, tích cực phối hợp với các cơ quan thông tin đại chúng, đưa tin đăng bài.
Về hoạt động của các lực lượng chức năng. Công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm soát và xử lý được Ban chỉ đạo 389 Lạng Sơn yêu cầu thực hiện theo quy định của pháp luật, phân rõ ràng từng loại mặt hàng để có kế hoạch kiểm soát chặt chẽ. Đặc biệt, quản lý hóa đơn chứng từ phải rõ nguồn gốc xuất xứ, giải quyết triệt để tình trạng hóa đơn nhập lậu.